Kính thưa quý vị, nhiều khu vực và tuyến đường của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã ngập nặng do cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Và trong cơn lũ lớn do mưa, lực lượng công an đã cứu kịp thời hai người.
Trong đó có một cụ già, đồng thời sơ tán người dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Theo đó, từ khoảng 15 giờ chiều ngày 25 tháng 8, nhiều khu vực và tuyến đường.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa xuất hiện ngập cục bộ và ngập nặng.
Trong đó phải kể đến khu vực vòng xoay cổng 11 thuộc phường Phước Tân, Long Bình Tân.
Nhiều hộ dân khu phố Vườn Dừa và khu phố Miễu thuộc phường Phước Tân.
Bị ngập nặng vào nhà và các khu nhà trọ.
Tại hai khu phố này, nước đổ về từ các con suối rất lớn nên đã tràn ra các tuyến đường dân sinh.
Nước chảy xiết khiến hai người dân trong đó có một cụ già ở khu phố Miễu.
Vừa chạy ra khỏi nhà để tránh lũ tràn vào thì bị mắc kẹt ngoài đường.
Với dòng nước lớn cuồn chảy.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an thành phố Biên Hòa.
Và công an phường Phước Tân đã phối hợp cùng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Biên Hòa.
Nhanh chóng triển khai lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Với mực nước dâng cao và chảy xiết, các chiến sĩ công an đã phải men theo từng cột điện bờ tường.
Cẩn trọng di chuyển để tránh các chướng ngại vật, nhất là hệ thống dây điện.
Để tiếp cận các hộ dân đang gặp nguy hiểm.
Sau nhiều giờ vật lộn với dòng nước, các chiến sĩ đã cứu được hai người dân.
Trong đó có một cụ già, đồng thời sơ tán người dân đến địa điểm an toàn.
Ngày 26 tháng 8 năm 2021, tổ tuần tra lưu động công tác phòng chống Covid-19.
Phường Xuân An, thành phố Phan Thiết cho biết đã bắt giữ 4 đối tượng có hành vi vi phạm quy định.
Công tác phòng chống dịch và mua bán ma túy trong thời gian giãn cách.
Theo đó, qua công tác tuần tra, tổ tuần tra lưu động công tác phòng chống covid mười chín.
Phường Xuân An, thành phố Phan Thiết đã phát hiện đối tượng Nguyễn Trung Nhân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Trần Đào Ngọc Còn, sinh năm 1994, cùng trú tại khu phố 6 phường Phú Thủy.
Lưu thông trên đường Tôn Đức Thắng về hướng cầu Bến Lội thuộc phường Xuân An.
Nhưng không có giấy tờ do cơ quan tổ chức có thẩm quyền cấp chứng minh lý do chính đáng ra đường.
Trong thời gian thành phố Phan Thiết đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của.
Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch Covid-19. Đối tượng Nhân và còn khai nhận lý do ra đường là.
Có hẹn với người nhận tiền tại khu vực công viên gần cầu Bến Lộ thuộc phường Xuân An.
Qua lời khai của hai đối tượng trên, tổ tuần tra lưu động đã tổ chức mai phục và đến khoảng 5 giờ.
Phút cùng ngày đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng Trần Quốc Hòa sinh năm 2000 và Hàng Lê.
Tuấn Vũ, sinh năm 1994, cùng trú tại xã Mương Máng, huyện Hàm Thuận Nam, cùng tang vật là hai gói.
Ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng mà đối tượng Vũ xác nhận là số ma túy được giấu phía dưới.
Lót bằng miếng xốp bên trong mũ bảo hiểm. Bước đầu đối tượng Vũ khai nhận mang số ma túy trên đến.
Để giao cho Còn. Công an phường Xuân An đã củng cố hồ sơ chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.